Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Văn Toản.
Trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 tháng 7 tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Công an huyện Diễn Châu đã phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Vũ Văn Toản.
Trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp trọng lượng 1,2 kg.
Toản là đối tượng đã có nhiều tiền án về nhiều tội danh.
Đây là đối tượng hoạt động với phương thức tinh vi, thường xuyên thay đổi thủ đoạn.
Phương tiện di chuyển để đối phó với lực lượng chức năng.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Toản đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Phan Công Khanh, 29 tuổi, trú tại quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các lệnh và quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Khanh được biết đến là tay chơi ô tô đắt tiền và xe mô tô phân khối lớn có tiếng tại Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, Khanh bị một phụ nữ trú tại tp Thủ Đức, tp Hcm.
Tố cáo có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là chiếc xe ô tô.
Hiệu McLaren với trị giá 10 tỷ đồng.
Chiếc siêu xe này nạn nhân cho chị gái trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đứng tên trên hợp đồng ủy quyền chủ sở hữu đối với xe ô tô.
Trước đó, người phụ nữ này mang xe đến showroom của Khanh nhờ Khanh bán giúp.
Tuy nhiên, do cần tiền trả nợ và chuộc xe ô tô Mercedes G63 chưa có biển số.
Mà trước đây Khanh cầm cố nên Khanh đã nói dối chủ xe có khách muốn mua và cần phải xem giấy tờ.
Sau khi có giấy tờ xe, Khanh đã đưa xe ô tô cùng toàn bộ giấy tờ cho Mohamed Dafa.
sinh năm một nghìn
Năm 1996, trú tại tỉnh An Giang, là cộng tác viên trong showroom của Khanh.
Mang đi cầm cố lấy 2 tỷ đồng đưa cho Khanh.
Hiện Khanh không còn khả năng chuộc xe về để trả cho chủ xe.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thu giữ xe ô tô hiệu McLaren.
Cùng với giấy đăng ký xe và giấy đăng kiểm của xe ô tô này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng đã tạm giữ đối với Pha.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa điều tra bắt giữ đối tượng
Gây ra hàng loạt vụ cậy cốp xe trộm cắp tài sản tại các tuyến đường ven biển.
Sự sơ hở của người dân chính là điều kiện để các đối tượng ra tay gây án.
Thời điểm cuối tháng 5, công an phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Liên tiếp tiếp nhận đơn trình báo của người dân về các vụ mất trộm tài sản trên địa bàn.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Khi để xe máy tại các tuyến đường dọc biển để thực hiện hành vi.
Cậy cốp xe trộm cắp tài sản.
Đi xuống biển chơi là em có mang theo cái điện thoại và 380.000 tiền mặt. Trước khi xuống biển thì em bỏ điện thoại và tiền mặt ở trong cốp. Em xuống biển chơi khoảng 40 phút là em lên, em kiểm tra xe thì xe vẫn bình thường, cốp nó vẫn đóng rồi. Mở ra em kiểm tra thì không còn điện thoại và tiền rồi. Xác định đây là vụ việc có tính chất.
Phức tạp gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh du lịch của thành phố.
Công an phường Gành Ráng đã nhanh chóng triển khai các biện pháp điều tra.
Tập trung phân công lực lượng tiếp cận, khai thác thông tin từ hiện trường.
Để tìm ra quy luật hoạt động của các đối tượng.
Đồng thời tổ chức tuần tra mật phục kết hợp với việc phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động quần chúng nhân dân cùng tham gia.
Để nhanh chóng bắt giữ đối tượng trộm cắp.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an phường triển khai đồng bộ các biện pháp.
Phân công cảnh sát khu vực rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn.
Và đối tượng các địa bàn phường lân cận.
Sau khi rà soát, công an phường đã phát hiện một đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn trộm cắp.
Công an phường đã tiến hành đấu tranh và nhanh chóng bắt được đối tượng trộm cắp tài sản.
Sau thời gian triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Gành Ráng.
Thành phố Quy Nhơn đã làm rõ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Nói trên là Phạm Mạnh Bằng, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Qua đấu tranh, đối tượng Bằng khai nhận đã thực hiện 7 vụ cậy cốp xe.
Lấy trộm tài sản tại các khu vực công viên biển trên địa bàn phường.
Và các phường lân cận.
Chiều em hay đi tập thể dục dưới biển thì hôm đó em có phát hiện.
Một chiếc Sirius chưa có đậy cốp kín mà bên trong là có một cái túi xách.
Của nữ khá là lớn nên nó cơi cái cốp lên.
Thì em trong tư duy em đang kẹt tiền nên em nảy lòng tham.
Thì em mới lấy, em mới nghĩ là có nhiều người họ đi tắm biển.
Họ cũng bỏ điện thoại ở trong cốp.
Nên em mới nảy sinh ý định là em đi mở cốp bằng cái chìa khóa xe của em.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Với Phạm Mạnh Bằng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiến hành thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho các bị hại.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Không khỏi khiến chúng ta xót xa cho những nạn nhân xấu số.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, có mặt kịp thời tiếp cận giải cứu các nạn nhân.
Chính là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Mời quý vị cùng nhìn lại sự nỗ lực đến cùng để cứu người của những người lính.
Giữa đời thường trong phóng sự sau đây.
Sau tiếng động lớn, trần nhà sụp xuống, không gian tối om.
Các thành viên trong gia đình nhà ông Việt ở hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị khối bê tông đè lên người.
Rất may người con trai thoát ra ngoài, hoảng loạn kêu cứu trong đêm.
Em bị cái tầng bị sập, đó là em rớt xuống, là tại vì em nằm tầng trên cho nên em bị rớt xuống.
Đó, thì em rớt rớt xuống là em chưa định hình được gì này em.
Em đứng dậy là em bị chuối, bị nó nghiêng rồi.
Em mở cửa ra được á, thì cái cầu thang của em á là nó may là nó không sập.
Sau cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ, không chỉ có nhà ông Việt.
Mà ba căn nhà khác nằm dưới thung lũng.
Phía trên là công trình đang xây kè, đổ đất.
San nền cũng phải hứng chịu cảnh tượng như vậy.
Chúng tôi lập tức báo động tập trung quân số và xuất xe.
Chỉ sau 5 phút thì chúng tôi đã có mặt ở tại hiện trường.
Chúng tôi lập tức huy động toàn bộ 100% quân số đến hiện trường.
Lúc đó là lực lượng cứu hộ cũng vừa tới luôn.
Anh gọi lực lượng cứu hộ, anh nghe tiếng cứu của em, anh gọi lực lượng cứu hộ tới.
Lực lượng cứu hộ làm việc hết sức luôn.
Họ.
Họ đi xe lớn mà cái đường vô thì nhà em thì nhỏ.
Và họ vô là tiếp cận em gái em, là cứu em gái em ra ngay.
Chắc khoảng 5 10 phút thôi là cứu em gái ra trước. Đó.
Sau đó là họ lên phương án cứu bố mẹ em.
Cùng với việc tranh thủ nắm thông tin từ nạn nhân vừa cứu ra.
Lực lượng cứu hộ tiếp tục xác định vị trí của các nạn nhân tiếp theo.
Tiến hành các biện pháp chống đỡ an toàn.
Tiếp cận trinh sát hiện trường, tìm hướng giải cứu các nạn nhân.
Chúng tôi đã lập tức triển khai các tổ trinh sát.
Thì chúng tôi đã triển khai cho anh em dùng các cái cây chống thủy lực.
Rồi cây chống sắt để mà chèn chống để cho nó tránh sập đổ tiếp theo. Và.
Và tác động làm cho anh em sẽ bị kẹt lại và thậm chí có thể hy sinh.
Ngay khi chúng ta đang tham gia cứu nạn cứu hộ.
Khi mà phát hiện được vị trí nạn nhân thì anh em đều phải bò vào.
Để sử dụng cái dụng cụ đục tường.
Thì khi đó bắt đầu mới nhìn thấy trực tiếp nạn nhân.
Khi trực tiếp nhìn thấy nạn nhân rồi thì bắt đầu phải sử dụng đục để đục làm sao.
Tạo khoảng trống để đưa được nạn nhân ra bên ngoài.
Trời lúc này đã tạnh mưa, tuy nhiên lượng nước từ khu vực cao.
Vẫn thấm xuống khối đất khổng lồ từ ta luy phía trên.
Nguy cơ sạt lở nối tiếp buộc các cán bộ chiến sĩ phải khẩn trương.
Luân phiên liên tục không ngừng một giây, đục bê tông liên tục.
Trong không gian hẹp, tư thế khó khăn. Đồng thời sơ tán khẩn cấp.
Các hộ dân trong vùng ảnh hưởng của sạt lở.

đục bê tông liên tục trong không gian hẹp đục bê tông liên tục trong không gian hẹp
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, nhờ tinh thần quyết tâm cao.
Kết hợp sáng tạo trong phương pháp xác định vị trí.
Lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể hai nạn nhân còn lại ra ngoài.
Bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình lo hậu sự.
Như vậy, sau 12 giờ không ngừng nghỉ, các chiến sĩ đã hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ.
Giải cứu kịp thời ba nạn nhân bị mắc kẹt, đưa hai thi thể nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Với những người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì ánh mắt hy vọng, gương mặt mong chờ vào phép màu của người dân.
Chính là động lực thôi thúc, nguồn sức mạnh to lớn để tiếp thêm sức mạnh.
Cho các anh hoàn thành sứ mệnh cứu người.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 54 bị cáo trong vụ án.
Chuyến bay giải cứu bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án có số lượng luật sư bào chữa kỷ lục tại Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Với gần 120 luật sư, hội đồng xét xử cũng đã triệu tập khoảng 60 người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan và 40 người làm chứng đến phiên tòa.
Đối với những người vắng mặt, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục triệu tập những người này.
Đến phiên tòa nếu thấy cần thiết.
Theo cáo trạng, khi dịch COVID-19 bùng phát và diễn biến phức tạp.
Chính phủ đã chỉ đạo tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài về nước.
Để phòng chống dịch, Chính phủ đã giao cho Văn phòng Chính phủ.
Tổ công tác của một số bộ ngành địa phương thực hiện quy trình cấp phép chuyến bay.
Và cho chủ trương cách ly.
Thực hiện chủ trương này, trong quá trình cấp phép các chuyến bay phê duyệt cách ly.
Tại địa phương và giải quyết vụ án.
Từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022, có 25 bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Nhiệm vụ được giao để nhận hối lộ tổng cộng gần 165 tỷ đồng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Ba bị cáo là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng.
Bốn bị cáo môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 25 tỷ đồng.
Liên quan tới vụ việc cô gái 19 tuổi bị hành hung gây thương tích trước cửa một nhà nghỉ.
Tại phường 4 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Thanh Thiên và Võ Thiên Kim.
Cùng chú tại thành phố Vị Thanh về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc này cũng đã được camera gần đó ghi lại và được đăng tải lên mạng xã hội.
Thu hút nhiều người xem, bình luận, hầu hết đều phẫn nộ lên án hành vi hành hung đánh đập người khác.
Của vợ chồng Thiên và Kim.
Trước đó vào tối ngày 21, ngày ba tháng 7, Thiên cùng với vợ là Kim đến một nhà nghỉ.
Trên địa bàn phường 4 thành phố Vị Thanh tìm gặp cô gái này để giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp nhau, Thiên và Kim đã dùng tay và mũ bảo hiểm đánh cô gái gây thương tích.
Với tỷ lệ 6.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Vị Thanh đã vào cuộc điều tra xử lý.
Hiện tại, Võ Thiên Kim đang mang thai nên được tại ngoại.
Còn Trương Thanh Thiên đã bỏ trốn khỏi địa phương, cơ quan công an đang truy bắt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương ngày hôm nay cho biết đã phối hợp với.
Công an thành phố Thuận An và công an thành phố Dĩ An triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 1 kg ma túy các loại.
Chiều ngày 10 tháng 7, kiểm tra hành chính căn nhà của đối tượng Đỗ Thị Huyên quê ở Bình Thuận.
Thuê tại địa chỉ số 32/20 đường Vũng Thiện, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Huyên đang bán ma túy cho các đối tượng là Đinh Đức Liêm.
Quê ở Bình Dương. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tổng cộng.
Hơn 1 kg ma túy đá, 65 viên nén là thuốc lắc cùng với nhiều tăng vật có liên quan. Các đối tượng khai.
Mua ma túy để cung cấp cho các quán bar, club, karaoke trên địa bàn thành phố Thuận An và thành.
Phố Dĩ An. Được biết, hai đối tượng Đỗ Thị Huyên và Đinh Đức Liêm đều có một tiền án về tội mua.
Bán trái phép chất ma túy.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là một cuộc chiến đầy cam go và nguy hiểm.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La đã triển khai đồng bộ.
Linh hoạt, sáng tạo các biện pháp công tác đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy. Cán bộ chiến.
Sĩ chủ động vượt qua khó khăn, nguy hiểm, thi đua lập nhiều thành tích, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được giao trở thành đơn vị chủ công trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy, góp phần.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Là tỉnh miền núi, đường biên giới dài với nhiều đường tiểu ngạch, địa hình hiểm trở. Đây là điều.
Kiện thuận lợi để bọn tội phạm buôn bán, vận chuyển ma túy gia tăng hoạt động. Công tác đấu tranh với.
Tội phạm ma túy là vô cùng khó khăn. Chúng thường hoạt động với phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh.
Vì xảo quyệt, manh động, liều lĩnh, sử dụng vũ khí nóng và luôn thay đổi, gây không ít khó khăn cho.
Các lực lượng chức năng trong công tác điều tra, truy bắt và mở rộng án.
Thì có thể nói là trong những năm vừa qua, tình hình tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy ở địa bàn.
Sơn La có những thời điểm đã được kiềm chế và đã đạt được rất nhiều các cái kết quả đáng khích lệ.
Từ chỗ xuất hiện rất nhiều các cái nhóm tội phạm ma túy liên quan đến yếu tố biên giới, liên quan đến.
Các cái yếu tố có trang bị vũ khí cho đến giờ phút này thì ở địa bàn Sơn La cơ bản đã ổn định được cái tình trạng đó.
Tăng cường công tác nắm tình hình, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện các điểm, tụ điểm.
Đường dây, ổ nhóm phạm tội về ma túy, tổ chức lực lượng không kể ngày đêm tuần tra kiểm soát các.
Tuyến địa bàn khu vực biên giới, tổ chức triệt xóa và bắt giữ các đối tượng có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy. Đây là những hoạt động được công an tỉnh Sơn.
La đẩy mạnh trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy thời gian vừa qua. Nhờ đó.
Trong 5 năm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ 156 vụ.
Sáu đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 84,8 kg heroin, 537.087 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 10 kg nhựa thuốc phiện, gần 11,5 kg ma túy đá, 55 khẩu súng và 7.018 viên đạn các loại.
Bảy lựu đạn cùng nhiều vật chứng liên quan khác. Chúng ta xác định cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Sẽ còn diễn ra lâu dài và quyết liệt. Trong quá trình chiến đấu, chúng ta đặt ra yêu cầu là phải.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cán bộ chiến sĩ tham gia được đặt lên hàng đầu. Là chúng ta phải nhận.
Định, nắm bắt được tình hình thực tiễn, từ đó để chúng ta đưa ra kế hoạch tỉ mỉ, cặn kẽ, chi tiết.
Cụ thể, toàn diện để chiến đấu hiệu quả. Thứ hai là người lãnh đạo.
Chỉ huy phải nhận định, dự báo được những tình huống phát sinh và những tình huống có thể.
Phát sinh phải quyết định mạnh mẽ, linh hoạt để đưa ra những cái quyết định, mệnh lệnh kịp thời.
Chiến đấu đảm bảo hiệu quả cao nhất. Trước lợi nhuận khủng của việc mua bán ma túy, tình hình.
Tội phạm ma túy sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp. Yêu cầu và nhiệm vụ đặt ra trong công tác đấu tranh.
Tội phạm ma túy còn hết sức nặng nề. Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vẫn luôn vững vàng trước những khó khăn, thử thách, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Được giao, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, một sự cố chập điện dẫn đến cháy xảy ra tại đường dây điện trung thế.
Trên tuyến quốc lộ 1, đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vụ việc này xảy ra vào giờ trưa nên có rất đông phương tiện qua lại, rất may là không gây thương vong về người.
Cụ thể vào thời điểm trên, người đi đường phát hiện đoạn dây điện nằm ngang qua đường hướng từ vòng xoay Tân Ngãi.
Đến cầu Mỹ Thuận tự bốc cháy kèm theo tiếng nổ nên người dân đã nhanh chóng gọi điện đến lực lượng chữa cháy nhờ hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh phối hợp cùng với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vĩnh Long.
Điều hai xe chuyên dụng cùng khoảng 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp cùng với công an địa phương điều tiết phân luồng, đảm bảo công tác chữa cháy, khắc phục sự cố chập điện.
Sau gần 15 phút xử lý, lửa và khói tại các đường dây dẫn điện đã được dập tắt hoàn toàn.
Ngay khi phát hiện vụ cháy đường dây dẫn điện, đơn vị điện thành phố Vĩnh Long cũng đã ngắt điện kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại tỉnh Bắc Giang.
Bị can trong vụ án này là Nông Thị Chiêm, sinh năm 1992, ở tại tổ 18 phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định.
Nông Thị Chiêm nhặt được giấy chứng minh nhân dân mang tên Hoàng Thị Hằng rồi nhờ người khác làm giả.
Dán ảnh của Chiêm vào, thay đổi năm sinh thành 1992, trú tại thị trấn Minh Tâm, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Sau đó, Chiêm sử dụng giấy tờ tùy thân mang tên Hoàng Thị Hằng đăng ký mở tài khoản tại ngân hàng.
Thời điểm đầu năm 2020, Nông Thị Chiêm kinh doanh buôn bán mặt hàng gia dụng bị thua lỗ.
Do cần tiền để duy trì kinh doanh và trả nợ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021.
Chiêm nói dối anh Thân Văn Huy, người bị hại trong vụ án, đang có nguồn hàng với giá rẻ khi mua số lượng lớn.
Anh Huy đồng ý và nhiều lần chuyển tiền đến tài khoản ngân hàng theo yêu cầu của Chiêm.
Khi nhận được tiền của anh Huy, Chiêm đã chiếm đoạt và ngắt liên lạc.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang thông báo.
Những ai đã bị Nông Thị Chiêm chiếm đoạt tiền thì đề nghị liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Số điện thoại cơ quan 02043884666 hoặc điều tra viên Nguyễn Hồng Tư, số điện thoại di động 0984.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang tiếp nhận, giải quyết đảm bảo quyền lợi của bị hại theo quy định trong thời hạn 3 tháng kể từ khi đăng tin.